Bộ Tài chính Anh cũng cho hay việc nước này và Mỹ cùng phối hợp hành động trên hai thị trường giao dịch kim loại lớn nhất thế giới sẽ chặn đứng nguồn thu của Nga.
Kim loại là mặt hàng xuất khẩu lớn thứ hai của Nga sau năng lượng, dù giá trị xuất khẩu các mặt hàng này đã giảm mạnh trong năm ngoái.
Xuống còn 15 tỷ đô la Mỹ so với mức 25 tỷ đô la Mỹ trong năm.